Lòng hồ bao nhiêu cá tôm. Lợi thế tiềm năng của lòng hồ sông Đà đã nuôi dưỡng cả những khát vọng, những giấc mơ khởi nghiệp của những người trẻ ngày hôm nay.
Lợi thế tiềm năng to lớn đó khi được khai thác sẽ đem đến những mẻ cá ăn áp ghe thuyền và một câu chuyện khởi nghiệp đối với những người dám nghĩ, dám làm trên lòng hồ sông đó.
Hồ Hòa Bình với chiều dài 70 km trải rộng trên địa bàn 17 xã thuộc 5 huyện, thành phố, được hình thành sau khi có công trình Thủy điện Hòa Bình.
Sông Đà bị ngăn lại, nước dâng lên ngập cả một vùng rộng lớn. Hồ có tổng diện tích hơn 2.000 km vuông, có nơi sâu đến cả trăm mét. Lòng hồ Hòa Bình đã tạo thành một khu vực sinh trưởng lý tưởng cho các loài thủy sản.
Đến thăm lòng hồ sông Đà Hòa Bình vào một ngày nắng đẹp, bị thu hút bởi cảnh sông nước mênh mông, trong vắt. Anh Đặng Thế Triều còn được thưởng thức món ăn ngon đánh bắt từ lòng hồ của bà con sinh sống nơi đây.
Đó cũng là cơ duyên mà anh Đặng Thế Triều nhận ra tiềm năng to lớn mà lòng hồ sông Đà ở Hòa Bình có thể đem lại.
trong một đợt nơi nên thăm người thân trên này

Tôi nhận thấy là nơi trên này có một cái môi trường nước rất là sạch, một cái môi trường mà có rất nhiều cái nguồn thức ăn tự nhiên và một cái môi trường nó rất là tuyệt vời để mà nuôi cá.
Xong tôi đã nảy ra một cái suy nghĩ là sẽ phát triển và nuôi nhân rộng cái cá chất lượng ngon để đem đến phục vụ cho người thân cũng như là cộng đồng rất là rộng nữa, để mọi người biết đến chất lượng cá và tiếp xúc với được nguồn cá chất lượng cao. Ngoài những cái mà tôi thấy có tiềm năng và phát triển được.
Cái thứ hai là cái quan điểm là tôi muốn phát triển một cái kinh tế của gia đình để đưa những người thân, người họ hàng và cộng đồng phát triển được nhiều người để phát triển những cái mô hình nhân rộng ra. Và tôi đã thấy đó là cái động lực cũng như là một cái quyết tâm của tôi để tôi theo đuổi và phát triển cái mô hình đó để nhân rộng ra, với mong muốn rằng không những bản thân tôi và nhiều người thân trong gia đình cũng như bạn bè tôi có thể là phát triển cái mô hình này.
Ý tưởng đến với anh tình cờ, nhưng ý chí thôi thúc mạnh mẽ, anh sẽ khởi nghiệp từ dòng sông Đà này.
Sự trù phú ở nơi đây khiến anh có niềm tin mãnh liệt vào dự định của mình.
Có thể có nhiều gian nan thử thách nhưng cần phải đưa ý tưởng vào thực tế.
Nghĩ là làm.
Lĩnh vực nuôi cá lồng trên lòng hồ sông Đà ở Hòa Bình hoàn toàn mới mẻ đối với anh.
Chưa có chút kiến thức nào từ con cá.
Cách chăm sóc cá, rồi điều kiện tự nhiên ở vùng hồ này.
Anh phải tự mầy mò, tìm hiểu qua sách vở, qua bà con và các chuyên gia trong ngành.
Nhưng anh không muốn chỉ nuôi cá theo cách thông thường.
Anh muốn tận dụng ưu thế của lòng hồ để có những mẻ cá chất lượng tốt nhất, hoàn toàn tự nhiên và đạt tiêu chuẩn cao.
Điều làm tôi cảm thấy hài lòng nhất đó là khi tôi sản xuất nuôi cá theo mô hình này.
Vẫn bảo vệ được cái tự nhiên.
Cái thứ hai, tôi sản xuất ra những cái dòng cá mà nó rất là chất lượng, an toàn.
Và nó rất là thân thiện với cái môi trường.
Nó không bị làm ảnh hưởng hoặc là xáo trộn những cái cảnh quan như là cái môi trường xung quanh.
Rồi vừa học vừa làm, người dân xóm ven lòng hồ sông Đà, tỉnh Hòa Bình.
Đã bắt đầu triển khai nuôi thủy sản trên vùng hồ từ cách đây vài năm.
Tuy nhiên quy mô nuôi cá còn nhỏ lẻ, chưa được đầu tư nhiều.
Đa số lồng bè được làm bằng tre nứa, không bảo đảm độ bền chắc.
Việc chăm sóc và kỹ thuật nuôi mới dừng ở mức độ nhất định.
Anh Đặng Thế Triều muốn xây dựng một quy mô nuôi cá chuyên nghiệp với nhiều loại cá đặc sản quý hiếm.
Có giá trị dinh dưỡng và mang đến nguồn lợi kinh tế cao.
Như các loại cá như cá lăng, cá tầm, cá anh vũ, cá ngạch, cá nheo, cá dầm xanh.
Theo mô hình này, cá được bơi thả hoàn toàn với môi trường nước sạch tại lòng hồ sông Đà.
Người nuôi cá lồng phải bảo đảm quy trình chăm sóc theo tiêu chuẩn.
Khai thác đúng tuổi thương phẩm, không sử dụng thuốc kháng sinh.
Hóa chất độc hại làm ảnh hưởng đến chất lượng cá.
Trên lồng của tôi thì là như con trắm đen thì là nguồn thức ăn của nó là dùng bằng con tép ở ngoài sông.
Do người dân đánh bắt, mình mua lại và cho cá trắm đen như là cá lăng, một số loài cá chỉ ăn tới còn.
Về con trồng cỏ thì mình trồng cỏ trên đồi và mình lấy cỏ về chuyên cho ăn bằng cỏ voi, cỏ sữa.
Còn trên này thì tôi thì buổi tối thì có những cái vó để mình thắp điện lên buổi tối.
Để thu hút tép vào và mình kéo lên để bắt những con tép đấy để cho cá của mình ăn.
Lượng thức ăn thì mình tính theo cái trọng lượng của con cá lúc hiện thời.
Mình cho ăn từ 3% tới 5% cái trọng lượng cơ thể của một con cá nên lượng thức ăn trong một ngày.
Sau 3 năm tự học hỏi và 3 năm tiếp triển khai dự án.
Hiện nay, công ty trách nhiệm hữu hạn VCV Sông Đà của anh đã có gần 100 lồng cá, gồm cá giống và cá trưởng thành.
Các đặc sản như cá chiên, cá dầm xanh, cá lăng chấm và cá thương phẩm như cá chép, cá ngạnh, cá diêu hồng.
Những gì đạt được hôm nay là thành quả anh cùng với những người cùng chung tay vượt qua bao khó khăn thuở ban đầu lập nghiệp.
Quá trình vừa làm vừa học đã đem lại những bài học cho anh mà chỉ có thực tế mới dạy cho anh những kinh nghiệm quý giá.
Kinh nghiệm đó đến từ nhiều lần thất bại.
Đó là khi đàn cá nuôi.
Mãi không lớn, thị trường thì không đón nhận.
Đó là khi vốn liếng cạn kiệt.
Khi mới nuôi thì tôi nghĩ mọi việc vấn đề rất là dễ dàng.
Mình cứ nuôi chứ cho ăn là nó lớn, nhưng khi đó thì mình không biết áp dụng.
Cũng như là mình chăn nuôi theo một cái là theo cái suy nghĩ, bởi vì mình không có kiến thức sâu sắc về nó.
Thì chăn nuôi nó không hiệu quả, con cá nó không lớn và nó cứ chết, nó thất thoát.
Và điều đó làm cho cái đồng tiền mình đổ vào khi sản xuất chăn nuôi.
Thì nó không những không nảy nở lên mà nó cứ bị bào mòn và tiêu hao.
Và làm cho tôi có những cái rất là trăn trở.
Và rất là lớn, nó ảnh hưởng đến không phải riêng cá nhân tôi.
Mà ảnh hưởng với những người anh em đồng hành và những cái nhà đầu tư cho tôi.
Để khi làm việc đó rất là khó khăn.
Từ cái sự thay đổi đó làm tôi có sự quyết tâm, tôi sẽ chăn nuôi lại với một cái hiện đại hơn.
Một cái nó sáng tạo hơn và một cái nó áp dụng giữa truyền thống và một cái công nghệ khoa học vào.
Trước thất bại, đã có lúc anh nản lòng, nhưng chưa bao giờ anh có ý định từ bỏ.
Quyết tâm làm lại từ đầu.
Mỗi lần thất bại là một bài học để anh không lặp lại trong chặng đường tiếp theo.
Giờ đây, những chuyến hàng đều đặn hàng tuần từ lồng cá về đến thủ đô Hà Nội.
Là minh chứng rõ ràng nhất cho sự bền bỉ và sự đầu tư nghiêm túc từ anh.
Chị Nguyễn Ngọc Trinh thường tìm kiếm những thực phẩm sạch, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm cho gia đình mình.
Chị thường lựa chọn những siêu thị có uy tín để mua hàng.
Các loại cá của công ty trách nhiệm hữu hạn VCV Sông Đà là thực phẩm quen thuộc của gia đình chị.
Bởi thịt cá thơm ngon được bảo đảm an toàn.
Tôi cũng đã đi kiểu một số chợ các thứ ở ngoài nhưng mà tôi thấy nó không an toàn.
Vì thế là tôi có lựa chọn.
Hello Farm để mà mua thực phẩm, đặc biệt nó là cá.
Nhà thì có con nhỏ, vì thế là phải chọn thực phẩm tươi, sạch để cho đảm bảo sức khỏe của con và gia đình.
Tôi thì hay mua cá chép sông Đà ở tại đây.
Tôi thấy là cá ăn rất là ngon, thơm và thịt nó dai, nó đảm bảo.
Thương hiệu cá của công ty trách nhiệm hữu hạn VCV Sông Đà.
Cũng được quản lý của siêu thị Hanofarm đánh giá tốt, đủ tiêu chuẩn để công ty nhập vào nguồn hàng của siêu thị.
Hello Farm chúng tôi thì luôn đặt tiêu chí là lựa chọn những sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Có các cái chứng nhận kiểm dịch về an toàn thực phẩm và có cái chất lượng đảm bảo để đưa đến tay người tiêu dùng.
Hano Farm đã có dịp trải nghiệm và đến tham quan khu nuôi trồng cá của bên sông Đà.
Thì cái quy trình, cái kỹ thuật nuôi của người ta là khép kín.
Người ta lựa chọn từ cái con giống ấy là những con giống thuần chủng.
Và quá trình chăm sóc thì cá được không sử dụng cám, được nuôi bằng những thực phẩm như là con cá mương hoặc con tép.
Để đảm bảo là chất lượng cá là luôn rắn chắc, ngon nhất để đưa đến tay người tiêu dùng.
hano farm công ty trách nhiệm ưu hạn vcv sông đà
ngoài việc có một số sản phẩm có nguồn gốc xuất sự rõ ràng đưa đến tay người tiêu dùng
Anh Đặng Thế Triều còn phát triển mô hình từ trang trại tới bàn ăn.
Anh đã đặt một cửa hàng riêng của công ty tại thành phố Hà Nội để phân phối trực tiếp cá lồng do công ty nuôi đến tận tay người tiêu dùng.
Quy trình làm cá theo tiêu chuẩn vệ sinh được tuân thủ, môi trường cho cá sinh sống cũng được đầu tư để gần nhất với lòng hồ sông Đà.
Như nước ở cửa hàng đây thì là hoàn toàn là nước.
Được lọc qua máy lọc nước mà dùng cho người ăn.
Nước hàng ngày thì là có một hệ thống lọc bằng cát, than hoạt tính.
Đầu tiên là phải giữ được trong, làm sao cho cái độ trong của nước tối đa giống trên Hòa Bình nhất có thể.
Và thứ hai nữa là cái rất là quan trọng đấy là nhiệt độ của nước.
Nhiệt độ nước của cá khi nuôi trên Hòa Bình là nhiệt độ nước luôn dao động ở khoảng từ 22 cho đến 25 độ.
Làm sao thì về cửa hàng lấy nước cũng phải đảm bảo cái nhiệt độ từ khoảng 22 đến 23 độ.
Chúng tôi có một hệ thống điều hòa nước cá.
Hệ thống điều hòa này là chạy thì.
Nước được luân phiên qua điều hòa thì nước luôn luôn duy trì ở cái mức nhiệt độ ổn định.
Làm sao để cho con cá nó không bị biến đổi về nước và môi trường nhất có thể.
Với sự năng động, kết hợp các hình thức kinh doanh.
Anh Đặng Thế Triều vừa nuôi cá, vừa cung cấp qua đầu mối hoặc trực tiếp đến người tiêu dùng.
Nhờ thế sản phẩm cá sạch của anh nhanh chóng thâm nhập được vào thị trường.
Và chủ động được nguồn cung của mình.
Hình thức sản xuất và phát triển.
Phân phối như vậy đã cung cấp cho người tiêu dùng những con cá tươi ngon.
Chất lượng cao và đạt tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đó có lẽ là tiêu chí lớn nhất anh Đặng Thế Triều đã đạt được.
Khi vượt qua khó khăn và tạo dựng con đường khởi nghiệp riêng của mình.
Cá lồng của anh Đặng Thế Triều cũng được nhiều khách du lịch ghé thăm.
Họ được trải nghiệm thực tế, tận mắt nhìn những chú cá khỏe mạnh bơi lội tung tăng.
Thưởng thức những món tươi ngon ngay tại không gian thiên nhiên kỳ vĩ.
Trong bước phát triển tiếp theo của mình, hình thức du lịch trải nghiệm trên.
Là kế hoạch trong tương lai mà anh cùng công ty đang thai nghén.
Đó có thể là bước đi liều lĩnh tiếp theo trong chặng đường khởi nghiệp của anh.
Nhưng sẽ mở ra một sự trải nghiệm thú vị, mới mẻ.